Công an huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng ngày hôm nay cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với hai đối tượng là Mai Gia Quỳnh, 22 tuổi và Cao Minh Tuấn, 21 tuổi, đều trú tại thị trấn Di Linh, huyện Di Linh về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ngày 8 tháng 7, đối tượng Cao Minh Tuấn sau khi mang 4 gói ma túy đá với trọng lượng 14,3 gram ở thành phố Bảo Lộc về thị trấn Di Linh thì bị lực lượng công an bắt giữ ngay trước trường trung học cơ sở Lê Lợi thuộc tổ dân phố 7 thị trấn Di Linh.
Đối tượng khai nhận mua ma túy về với mục đích bán kiếm lời. Mở rộng điều tra, lực lượng công an khám xét nhanh nhà đối tượng Mai Gia Quỳnh đã thu giữ một gói ma túy đá trọng lượng 1,4 gram.
Qua điều tra xác định số ma túy Quỳnh tàng trữ trong nhà được mua từ đối tượng Cao Minh Tuấn và hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ.